Ubnd tp Hcm vừa chấp thuận đề xuất của Sở Tài chính thành phố về quy định mức hỗ trợ chi phí thuê nhà ở tạm cư.
Cho hộ gia đình cá nhân trong thời gian chờ bố trí nhà ở, đất ở tái định cư.
Dự tính mức hỗ trợ chi phí thuê nhà ở tạm cư được áp dụng theo khu vực nơi có nhà ở, đất ở bị thu hồi.
Cụ thể khu vực 1 gồm các quận 1, 3, 5 với hộ 4 nhân khẩu trở xuống.
Mức hỗ trợ dự kiến là 8 triệu đồng trên một hộ một tháng.
Từ 5 dân khẩu trở lên, mức hỗ trợ dự kiến là 2 triệu đồng trên một người một tháng.
Tương ứng tại khu vực 2, gồm các quận 4, 6, 10, 11, Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình và Gò Vấp.
Là 7 triệu đồng trên một hộ một tháng và 1,75 triệu đồng trên một người một tháng.
Khu vực 3 gồm các quận 2, 7, 8, 9, 12, Thủ Đức, Bình Tân, Tân Phú là 6 triệu đồng trên một hộ một tháng.
Và 1,5 triệu đồng trên một người một tháng.
Khu vực 4 gồm các huyện Bình Chánh, Củ Chi, Hóc Môn, Cần.
Giờ và Nhà Bè là 5 triệu đồng trên một hộ một tháng và 1,25 triệu đồng trên một người một tháng.